Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Dự kiến dự án luật này sẽ được trình ra Quốc hội tại kỳ họp thứ 10, Quốc hội khóa 14 tới đây.
Buổi chiều thì Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật phòng chống ma túy sửa đổi.
Hiện nay có 3 lực lượng gồm bảo vệ dân phố, dân phòng, công an xã thị trấn bán chuyên trách.
Là các lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Tại phiên họp, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Việc sắp xếp, thống nhất ba lực lượng trên, bám sát chủ trương không tăng biên chế.
Không tăng ngân sách và không ảnh hưởng đến các hoạt động khác.
Tại phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị cơ quan soạn thảo.
Tiếp thu ý kiến của các đại biểu, đồng thời lưu ý cân nhắc thêm về chế độ hỗ trợ hàng tháng.
Buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật phòng chống ma túy sửa đổi.
Dự thảo luật gồm 8 chương 69 điều.
Dự án luật đã mở rộng phạm vi điều chỉnh và bổ sung nhiều nội dung mới.
So với luật phòng chống ma túy hiện hành.
Trong đó có việc xây dựng chương 4 quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.